Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Y tế tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó đề nghị Bộ Y tế cần có giải pháp phù hợp để kịp thời khắc phục tình trạng không ít cán bộ y tế nghỉ việc.
Nhất là ở các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có gần 1.000 nhân viên y tế nghỉ việc.
Và xu hướng nghỉ việc trong lĩnh vực y tế tiếp tục gia tăng.
Rất nhiều yếu tố khác nhau đã tác động đến quyết định thôi việc của những người nơi tuyến đầu chống dịch.
Trong đó có áp lực công việc, thu nhập, khủng hoảng tâm lý.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế chủ trì tổ chức lễ tôn vinh và khen thưởng các thầy thuốc trong tháng 12 này.
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Covid 19 quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn tìm người đến nhiều địa điểm có liên quan đến F0 mới ghi nhận.
Theo đó, tất cả những người từng đến các địa điểm sau nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Cửa hàng quần áo 666 ST số 19 Hòe Nhai, Ba Đình trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 8 tháng 12.
Cửa hàng quần áo số 49 An Trạch, Đống Đa trong các ngày.

Cửa hàng thịt quay Liên số 7 Hòe Nhai, Ba Đình trong khoảng thời gian từ 16 h 30 đến 17 h 30 phút ngày 6 tháng 12.
Cửa hàng tiện ích Circle K, 16 Hàng Than Ba Đình trong khoảng thời gian từ 8 đến 9 giờ ngày 6 tháng 12.
Cửa hàng bán đồ gia dụng 10K 206 phố Đội Cấn, Ba Đình trong khoảng thời gian từ 9 đến 11 h 30 ngày bảy tháng 12.
Vườn hoa Hàng Đậu trong khoảng thời gian từ 15 h đến 17 h 30 các ngày từ mùng 1 tháng 12 đến ngày 18 ngày mùng 8 tháng 12.
Tất cả những người từng đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
hoặc gọi điện đến cdc hà nội theo số chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc số chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm

Hoặc mất vị giác hoặc khứu giác cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS cov 2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Sáng nay ngày 11 tháng 12, phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các mức án đối với các bị cáo Nguyễn Đức Trung từ 10 năm đến 12 năm tù.
Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arcatic, công ty Arcatic và Võ Tiến Hùng.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đều bị đề nghị từ 6 năm đến 7 năm tù, cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung tổng hợp hình phạt 5 năm tù trước đó do Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Trung.
Về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước. Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Trung là từ 15 năm đến 17 năm tù.
Ngoài án phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử áp dụng hình phạt bổ sung, cấm hai bị cáo Nguyễn Đức Trung và Võ Tiến Hùng.
Giữ các chức vụ liên quan đến quản lý doanh nghiệp tài chính trong các tổ chức kinh tế nhà nước từ 3 đến 4 năm sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, một số đối tượng xấu đã ra tay thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm của mình, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai.
Nhiều biện pháp vừa phòng chống dịch, vừa đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng này, đem lại sự an tâm rất lớn cho người dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Ngô Văn Bình, trú tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, chú thành phố Bạc Liêu, Tô Thanh Nhơn, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cả ba cùng là công nhân của một công ty thủy sản trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ công ty khi giao nhiệm vụ bảo vệ cho công ty, ba đối.
Tượng này đã bàn bạc thống nhất để trộm cắp tôm của công ty.
Ngô Văn Bình đã liên hệ với Trần Văn Nhớ ở huyện Đông Hải để thu mua số tôm trộm được.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, bọn chúng đã cắt cầu giao điện của công ty, vô hiệu hóa camera an ninh.
Khi nhớ đến công ty, bọn chúng mở cửa và lấy trộm tôm giao cho Bình.
Với thủ đoạn này, Bình, Sang và Nhơn đã lấy trộm của công ty hơn 500 kg tôm nguyên liệu.
Lấy 5 vỏ vô công ty là ba người đồng ý hết, là sơ xúc mỗi bô một miếng. Khi mới bán xong là nhớ đưa cho 15 triệu là chia xe với nhân là người 4 triệu 3.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thái Bình, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Bình đã sử dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo tham gia vào các nhóm để tìm bạn.
Sau khi làm quen, Nguyễn Thái Bình sẽ hẹn bạn đến nhà nghỉ rồi lợi dụng lúc nạn nhân ngủ quên.
Bình chiếm đoạt tài sản của nạn nhân rồi tẩu thoát.
với thủ đoạn này bình đã sử dụng các trang mạng xã hội như facebook zalo tham gia vào các nhóm để tìm bạn

Các doanh nghiệp thì phải nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Thí dụ như là phải tăng cường các cái biện pháp như gắn camera an ninh, rồi gia cố các cái hệ thống cửa.
Rồi trước khi đi ngủ thì phải kiểm tra lại tài sản, đặc biệt là những cái vật dụng dễ bị trộm.
Như là xe Honda các loại thì mình phải đưa trong nhà cất giữ cẩn thận.
Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các đối tượng xấu sẽ lợi dụng mọi sự sơ hở của người dân để thực hiện các hành vi phạm tội.
Chính vì thế, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, hơn ai hết.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, tự bảo vệ tài sản của bản thân, tránh để các đối tượng xấu lợi dụng hoạt động phạm tội.
Lập nhiều dây hụi mạo danh hụi viên để hốt.
Và bán nhiều phần hụi không nhằm chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Một đối tượng ngụ tại xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2009, đối tượng Huỳnh Minh Dũng.
Chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đứng ra làm chủ nhiều dây hụi thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Đến khoảng tháng 5 năm 2021, nhiều dây hụi mà Huỳnh Minh Dũng làm chủ bị vỡ hụi.
Nhưng Dũng đã không thông báo đến các hụi viên mà tiếp tục lập thêm 5 dây hụi mới.
Rồi mạo danh hụi viên hốt và bán nhiều phần hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Minh Dũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, với tình hình dịch bệnh Covid-19, nhiều đối tượng xấu lập những trang web đánh bóng những dự án bất động sản.
Tạo những tin nhắn giao bán giá rẻ để đánh lừa khách hàng.
Hầu hết những tin nhắn, những trang web giao bán đều là những dự án ma, dự án không có đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Chủ đầu tư thiếu năng lực trong xây dựng và thi công.
Do đó, để tránh rủi ro, mỗi khách hàng khi xuống tiền mua bất cứ một dự án nào thì hãy thận trọng trong giao dịch.
Tránh chạy theo cơn sốt nhà đất để rồi tiền mất tật mang.
Giống như nhiều khách hàng khác, mỗi ngày chị Nguyễn Thị Quỳnh Mai, Hà Nội cũng nhận được rất nhiều những cuộc gọi.
Những tin nhắn chào mời mua bán những dự án bất động sản giá rẻ.
Theo như chị Mai, trong số tất cả những dự án được chào mời, có khá nhiều những dự án mà chị thậm chí chưa nghe đến tên chủ đầu tư.
Và khi tìm hiểu trên mạng.
Cũng không thấy thông tin về dự án như những cuộc điện thoại mà chị được tư vấn trước đó.
Tôi cũng hay nhận được các tin nhắn và những cái lời chào mời qua điện thoại về các mua bán bất động sản ở các cái dự án.
Tôi cũng có tò mò vào tìm hiểu xem các cái dự án đấy nó có thật sự rẻ và có giống như lời quảng cáo hay không.
Tuy nhiên là sau khi tìm hiểu thì tôi thấy là đa phần các dự án đấy là dự án ma.
Và có những dự án nó còn chưa khởi công xây dựng.
Có rất nhiều cái giải pháp, phương pháp để những người sale bán hàng họ sử dụng tiếp cận với khách hàng.
Trong đó có cái giải pháp telesale, tức là gọi điện thoại đến khách hàng, tin nhắn gửi đến khách hàng.
Tránh những cái việc mà chúng ta lợi dụng những cái phương pháp, những cái giải pháp đó.
Chúng ta lừa dối hoặc chúng ta đưa những cái thông tin không phù hợp, không đúng để khách hàng có thể là sập bẫy.
Theo báo cáo của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, số lượng tin giao bán nhà đất trên thị trường tăng mạnh ngay sau khi dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát.
Cụ thể, lượng tiên giao bán tháng 10 năm 2021 tăng cao so với tháng 9 năm 2021, đạt mức 135.
Tuy nhiên, bên cạnh những trang giao bán uy tín thì cũng có nhiều trang web giao bán lừa đảo nhằm đánh vào tâm lý của khách hàng muốn mua nhà đẹp, giá rẻ.
Do đó, mỗi khách hàng hãy là những người tiêu dùng thông thái trước những chiêu trò của những đối tượng xấu.
Chúng tôi khuyến cáo khách hàng là cần đối với việc đầu tư bất động sản, tham khảo, xem xét các cái thông tin, nghe thông qua điện thoại. Thì.
Chỉ để mang tính tham khảo để chúng ta có hiểu biết thêm.
Và khi chúng ta có nhu cầu thực sự thì cần phải tìm đến các cái đơn vị chủ đầu tư thực sự.
Tìm đến với các cái đơn vị tư vấn, các sàn giao dịch uy tín có thương hiệu để chúng ta có thể là trông cậy, đề xuất với họ để tư vấn và giới thiệu cũng như là đảm bảo những cái tính pháp lý trong cái quá trình giao dịch cũng như là mua bán các cái bất động sản, nó phải đảm bảo các quy định của pháp luật.
Có thể thấy sau dịch, lượng tin giao bán nhà trung cư phân khúc bình dân tăng cao đột biến.
Cho thấy thị trường bất động sản.
Tại Hà Nội đã khởi sắc trở lại. Điều này sẽ thúc đẩy mạnh mẽ các chính sách của nhà nước, hỗ trợ đầu tư phát triển nhà ở được thực thi mạnh mẽ hơn.
Tuy nhiên, trong bối cảnh bên bán tìm mọi cách để gia tăng tỷ lệ giao dịch, bên mua lại càng thận trọng tìm hiểu kỹ sản phẩm bất động sản giao bán nhằm tránh chạy theo sốt ảo, góp phần đẩy giá nhà đất tăng lên và sập bẫy mua phải những dự án ma, dự án không đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Hẹn gặp lại.